Từ hai hộ ở xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn có đàn bò bị bệnh viêm da nổi cục.
Đến nay dịch bệnh đã bắt đầu lan rộng tại tỉnh Bắc Cạn.
Mới đây đã có thêm hai hộ dân ở xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm có đàn bò bị bệnh.
Bệnh viêm da nổi cục trên châu bò lây lan khiến cho người chăn nuôi tại tỉnh Bắc Kạn hết sức lo lắng.
Việc đàn bò của hai hộ dân ở huyện Bắc Nẵm bị bệnh viêm da nổi cục khiến cho việc phòng dịch tại đây càng trở nên khó khăn.
Châu bò ở chợ được mang đến từ nhiều tỉnh thành phía Bắc, trong đó một số tỉnh đã có dịch viêm da nổi cục như Cao Bằng, Lạng Sơn.
Tuy nhiên hiện nay, việc phòng dịch tại các chợ này gặp nhiều khó khăn do lượng trâu bò lớn, trong khi nhân viên thú y ít.
Đáng lo ngại hơn, người chăn nuôi thường thả rông châu bò nên có thể có nhiều con bị bệnh nhưng chưa được phát hiện.
Trong tình hình này, tỉnh Bắc Kạn đang triển khai các giải pháp phòng dịch trên quy mô toàn tỉnh, nhất là các địa phương dọc quốc lộ 3.